Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành 6 văn bản quy phạm pháp luật, gồm 4 nghị định của Chính phủ và 2 quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó, Nghị định số 68/2019 NDCP ngày 14 tháng 8 năm 2019 của Chính phủ về quản lý chi phí đầu tư xây dựng gồm 9 chương 38 điều.
Quy định về nguyên tắc quản lý chi phí đầu tư xây dựng, sơ bộ tổng mức đầu tư, tổng mức đầu tư xây dựng, dự toán xây dựng và giá gói thầu xây dựng.
Định mức xây dựng, giá xây dựng công trình và chỉ số giá xây dựng.
Nghị định 69/2019 NDCP ngày 15 tháng 8 năm 2019 của Chính phủ quy định về việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao.
Nghị định được ban hành nhằm bảo đảm phù hợp với quy định của Luật Quản lý sử dụng tài sản công có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Nghị định số 70/2019 NDCP ngày 23 tháng 8 năm 2019 của Chính phủ quy định về thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân gồm 4 chương 19 điều.
Trong đó quy định nguyên tắc tuyển chọn, tuyển chọn và thực hiện chế độ chính sách đối với công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức cá nhân và xử lý vi phạm trong tuyển chọn, gọi công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Nghị định số 71/2019 NDCP ngày 30 tháng 8 năm 2019 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực hóa chất và vật liệu nổ công nghiệp.
Nghị định được ban hành nhằm khắc phục những hạn chế vướng mắc trong thực tiễn, triển khai thi hành Nghị định số 163/2013 NDCP ngày 12 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực hóa chất, phân bón và vật liệu nổ công nghiệp.
Nghị định số 115/2016 NDCP ngày 8 tháng 7 năm 2016 của Chính phủ sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 163/2013 NDCP.
Quyết định số 26/2019 QĐ-TTg ngày 15 tháng 8 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ về việc duyệt danh mục doanh nghiệp thực hiện cổ phần hóa đến hết năm 2020.
Theo đó có 93 doanh nghiệp thực hiện cổ phần hóa đến hết năm 2020.